Vị khán giả có tên là Hoàng Lan ở Đà Nẵng.
Năm nay tôi 32 tuổi, tôi mới sinh cháu đầu được 8 tháng.
Tôi bị nám kể từ khi mang thai và đến tận thời điểm này, sinh xong đã lâu.
Các vết nám của tôi vẫn không hết.
Có phải do tôi vẫn cho con bú nên nội tiết của tôi chưa trở lại bình thường hay không?
Tôi nên uống bổ sung thuốc gì?
Và có nên sử dụng laser để điều trị hay không ạ?
Vâng, câu hỏi cũng khá là nhiều ý và xin nhờ tiến sĩ bác sĩ Vũ Thái Hà.
Thật ra thì với một cái phụ nữ mà hiện nay vẫn đang cho con bú.
Thì mình cũng, việc đầu tiên là mình cũng không nên nghĩ đến cái chuyện là điều trị cái gì cả.
Tại vì tất cả những cái một là nếu như chúng ta dùng thuốc uống.
Thì nó cũng sẽ liên quan đến việc mà cái thuốc đó nó sẽ thải trừ qua đường sữa.
Và liên quan đến việc mà con mình uống thuốc.
Thì có một số thuốc thì người phụ nữ thậm chí là vitamin.
Người lớn thì có thể dùng được.
Nhưng trẻ con thì dùng cũng phải rất là thận trọng.
Ví dụ như vitamin A mà quá.
Cái liều vitamin A thì đứa trẻ có thể bị ảnh hưởng về mắt, ảnh hưởng về tóc.
Thì đấy là những cái về đường uống.
Thứ hai là về đường bôi.
Thì đường bôi thì trong cái thuốc điều trị nám thì nó lại có một cái chất.
Ví dụ retinol chẳng hạn.
Thì về cơ bản thì với người ta cũng không chứng minh được cái việc là.
Với hàm lượng bôi như vậy có đủ để gây tác hại lên đứa trẻ hay không?
Nhưng mà với retinol thì người ta cũng.
Cũng rất thận trọng trong việc mà sử dụng cho trẻ nhỏ.
Vì nó có thể gây nhiều cái.
Cái liên quan đến phát triển về xương của đứa trẻ.
Thì cái thứ ba nữa là nếu chúng ta sử dụng công nghệ về laser.
Thì bản thân cái người phụ nữ cho con bú.
Nó vẫn liên quan đến cái hormone.
Về sinh dục nữ.
Thì nó có thể đôi khi nó làm gây tăng cái sắc tố lên.
Chưa kể cái việc là trong quá trình mà nuôi con.
Thì người mẹ thường có những cái gọi là.
Trầm cảm sau sinh cũng là cái.
Thì cái stress cũng là gây nên cái tình trạng.
Mà nám da rất là lớn.
Do đó mà cái lời khuyên cho bạn.
Ở trong tình trạng này.
Thì nên dùng kem chống nắng.
Thật là đầy đủ.
Và tránh nắng thật tốt.
Cũng như là làm sao mà mình giải quyết được vấn đề về tinh thần.
Để luôn luôn không để cho mình bị stress.
Khi mà đặc biệt stress sau sau sinh như vậy.
Thì đấy là cái mà mình phải rất chú ý.
Và laser thì không phải lựa chọn trong cái trường hợp này.
Xin được cảm ơn anh ạ.
Câu hỏi tiếp theo của khán giả Nguyễn Liên, 45 tuổi.
Tôi bị nám sạm nhiều.
Năm ngoái tôi bị u xơ tử cung.
Phải cắt luôn tử cung.
Xin hỏi bác sĩ, ở tuổi của tôi.
Thì nên điều trị nám bằng cách gì không đau?
Tôi thấy bạn bè đi lăn kim.
Thì rất sợ.
Và tôi có cần dùng thuốc nội tiết hay không?
Chắc là anh tư vấn nhiều tiến sĩ bác sĩ Vũ Thế Hà.
Ra thì.
Về mặt nội tiết.
Thì mình nghĩ là không cần.
Tại vì vấn đề nội tiết của mình.
Không phải là cái tử cung nó tiết ra.
Mà cái chính là cái buồng trứng.
Trong đấy buồng trứng của mình vẫn còn.
Thì như vậy mà mình không phải dùng đến thuốc nội tiết.
Và còn cái mà.
Điều trị nám bằng.
Thì thật ra thì với người châu Á của mình.
Thì trước tiên trên thế giới.
Thì có những nghiên cứu mà lăn kim.
Thấy rằng cải thiện nám má.
Nhưng tất nhiên là lăn kim thì nó gây ra một cái hiện tượng.
Viêm và đôi khi nó sẽ tăng sắc tố sau viêm.
Nên nếu có giả sử.
Có làm bằng phương pháp đó.
Thì chúng ta phải làm bằng.
Một cái rất nhẹ gọi là.
Tạo một cái vết thương rất rất nhỏ.
Và nhẹ nhàng trên da để cho thuốc nó.
Ngấm tốt hơn vào.
Cái thuốc mà điều trị nám.
Thuốc làm trắng sáng nó ngấm tốt hơn.
Tuy nhiên với những người châu Á.
Type 3, type 4 như ở người Việt Nam.
Với bác sĩ da liễu chúng tôi thì chúng tôi gần như chúng tôi không có dám làm cái việc đó.
Tại vì nguy cơ.
Nó rất lớn trong cái việc tăng sắc tố.
Sau khi làm có nghĩa là.
Việc thay vì việc mình chữa cho nó tốt lên thì nó lại tăng lên nhiều hơn.
Gây nguy cơ rất nhiều.
Người nào mà.
Mà bảo em có lăn kim và.
Rất nhiều bệnh nhân đến với chúng tôi và bảo là em lăn kim.
Mà em thấy trắng sáng ra, ok.
Có những trường hợp như thế chứ không phải không có.
Vì nghiên cứu trên thế giới nó cũng chỉ ra được như thế.
Nhưng đấy là những trường hợp rất ít.
Với người người type 3 type 4 thôi.
Mà may mắn người ta nằm trong cái.
Cái nhóm đó và đa phần thì người ta tăng sắc tố.
Bệnh nhân đến với chúng tôi thì đa phần.
Tăng sắc tố như vậy.
Thế còn lại mà một cái điều trị nào không đau.
Thì đơn giản nhất.
Là vì cái nám má thì.
Về cơ bản là phối hợp với.
Nhiều phương pháp khác nhau.
Nhưng mà bao giờ người ta cũng lựa chọn.
Cái phương pháp nhẹ nhàng đó là lăn kim.
Đó là bôi thuốc bôi đơn thuần.
Và kem chống nắng.
Còn lại thì chúng ta có thể phối hợp thêm.
Ví dụ như là.
Lột da bằng hóa chất.
Ví dụ như là các loại laser.
Và bây giờ laser thì rất hiện đại.
Nó không như là như ngày xưa là chúng ta.
Làm xong mặt mũi đỏ rồi bong vẩy.
Bây giờ chúng ta có rất nhiều các loại laser tốt.
Ví dụ như laser Q-switch, laser pico.
Nó rất nhẹ nhàng.
Làm xong chỉ cái điểm endpoint cuối cùng của nó.
Là chỉ hơi ửng hồng một chút thôi.
Và sau khi chăm sóc xong.
Làm lạnh xong có khi đi ra ngoài.
Mà không ai biết chúng ta làm laser cả.
Đấy, như vậy là có rất nhiều cái biện pháp chúng ta có làm.
Thì tốt nhất là.
Bạn phải lên đến.
Một cái cơ sở chuyên khoa về da liễu.
Để gặp các bác sĩ.
Để mà phân tích xem là.
Cái tình trạng của bạn.
Nên làm theo phương pháp gì.
Vì phân tích đấy là ngoài việc về.
Tình trạng da của chúng ta.
Tình trạng về điều kiện về kinh tế.
Tình trạng điều kiện về chăm sóc chúng ta.
Để chúng ta cùng bàn với nhau việc.
Vì cái đấy phải phối hợp cả bác sĩ và bệnh nhân.
Vì nó theo một quá trình lâu dài.
Chứ không phải là điều trị một lần, hai lần nó hết được.
Anh ơi thế.